Bộ Xây dựng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép huyện Tuy An làm chủ đầu tư thực hiện dự án.
Nạo vét thông luồng cửa biển An Hải, đầm Ô Loan. Dự án bắt đầu khởi công từ tháng 7 năm 2016.
Tuy nhiên, đến tháng 10 năm 2016, dự án phải tạm dừng thi công do vào mùa mưa bão. Khối lượng.
Nạo vét mới chỉ được khoảng 230 mét khối cát, luồng lạch chưa thể khơi thông hoàn toàn.

Quyết được cái công tác môi trường, thứ ba nó tạo cái nguồn lợi thủy sản ở trên đầm.
Nhân dân tỉnh Phú Yên, mặc dù khối lượng cát của dự án còn lại hơn 713.000 mét khối, nhưng trong năm 2017 chỉ cho phép nạo vét không vượt quá 500.000 mét khối và hiện tỉnh cũng đã có văn bản.
Đề nghị Bộ Xây dựng gia hạn xuất khẩu cát nhiễm mặn tận thu. Sau khi được Bộ Xây dựng đồng ý.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ báo cáo thường trực Tỉnh ủy Phú Yên để triển khai.
Đáp ứng nguyện vọng của hàng trăm hộ dân trước mùa mưa bão tới.
Ngày 7 tháng 8, Hải đoàn 18 Bộ đội Biên phòng trong lúc thực hiện nhiệm vụ đã phát hiện một tàu.
Chở dầu đang thực hiện việc bơm dầu cho một tàu cá có dấu hiệu nghi vấn.
Kiểm tra, chủ tàu chở dầu đã không xuất trình được bất cứ một giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc số dầu trên tàu.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 7 tháng 8, tại khu vực sông Dinh, gần cảng giao thông thủy nội địa phường 11.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tổ tuần tra kiểm soát hải đoàn 18, Bộ đội Biên phòng.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính đối với tàu Thiện Hòa 02 mang số hiệu BV 0456 do ông Nguyễn Văn Mười.
Sinh năm 1951, thường trú ở 1375/7 đường.
30 tháng 4, phường 12, thành phố Vũng Tàu làm quản lý.
Phát hiện tàu Thiện Hòa 02 đang bơm dầu cho ghe cá mang số hiệu CM 94315.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện đã không xuất trình được hóa đơn, chứng tử hợp lệ.
Với số hàng trên 40 lít dầu.
Hiện lực lượng chức năng của Hải đoàn 18, Bộ đội Biên phòng đang tạm giữ phương tiện.
Tiến hành điều tra làm rõ nguồn gốc số hàng hóa trên theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin tiếp theo, giá chuối giảm kỷ lục khiến nông dân lao đao.
Cô giáo tận tụy dạy hè miễn phí cho học sinh.
Thành phố Hải Phòng vừa tổ chức khai mạc triển lãm ảnh Đất nước con người ASEAN.
Nhân kỷ niệm 50 năm ngày thành lập ASEAN, mùng 8 tháng 8 năm 1967, mùng 8 tháng 8 năm 2017.
Tác phẩm ảnh được lựa chọn từ hơn 10.000 tác phẩm ảnh của các nhiếp ảnh.
Gia chuyên nghiệp và không chuyên trong khối ASEAN đã tham gia triển lãm.
Các tác phẩm trưng bày tại triển lãm là những hình ảnh sinh động.
Chân thực về đất nước, văn hóa, xã hội, con người, kinh tế, các hoạt động hợp tác.
Giao lưu giữa các nước thành viên trong khối ASEAN.
Mỗi tác phẩm là một thông điệp, một món quà có ý nghĩa truyền tải đến người xem.
Sự cảm nhận về cuộc sống sôi động, nét đa dạng văn hóa, sự phát triển.
và tình đoàn kết hữu nghị giữa các quốc gia trong khối ASEAN.
Triển lãm đã mang đến cho du khách và người dân thành phố Cảng Hải Phòng.
Những bức ảnh nghệ thuật độc đáo, ấn tượng, giàu tính chân, thiện, mỹ.
và thể hiện mối quan hệ hợp tác hữu nghị đoàn kết giữa các nước Đông Nam Á.
Qua đó tạo điều kiện để các dân tộc thêm hiểu biết, xích lại gần nhau.
Cùng hướng tới sự đoàn kết, hợp tác, phát triển và thịnh vượng chung.
Tối qua mùng 7 tháng 8 tại tỉnh Hưng Yên đã diễn ra hội chợ thương mại đặc sản.
Khu vực sông Hồng năm 2017 và lễ hội tôn vinh nhãn lồng Hưng Yên lần thứ nhất.
Hội chợ có quy mô khoảng 250 gian hàng với các nhóm sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Gồm rau, củ quả, thịt cá, dược liệu và nhóm hàng công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Của 23 tỉnh thành phố, trong đó có 30 gian hàng sản phẩm nhãn lồng Hưng Yên.
Tại buổi lễ, Cục Sở hữu trí tuệ thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ đã trao giấy chứng nhận.
Chỉ dẫn địa lý nhãn lồng Hưng Yên cho bốn khu vực.
Hưng Yên, huyện Khói Châu, huyện Kim Động, huyện Tiên Lữ.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Hưng Yên đã trao giấy chứng nhận chỉ dẫn địa lý nhãn lồng.
Cho 9 hợp tác xã và hộ gia đình trồng nhãn. Đây là điều kiện thuận lợi để nhãn lồng Hưng Yên.
Khẳng định và bảo vệ thương hiệu trên thị trường.
Tỉnh Hưng Yên có khoảng 3.300 hectare nhãn được trồng tập trung ở thành phố Hưng Yên.
Và các huyện Khói Châu, Kim Động, Tiên Lữ, cho sản lượng hàng năm khoảng 40 tấn.
Hiện nay, tỉnh Hưng Yên có 155 hectare nhãn trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Hai vùng nhãn ở xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên và xã Hàm Tử, huyện Khói Châu.
được cấp mã số xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Nông dân trồng chuối mật mốc tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang lao đao vì giá chuối xuống thấp.
Hiện giá chỉ đạt từ 1.500 đến 2.000 đồng một kg.
Đây là mức giá thấp nhất trong vòng 5 năm trở lại đây và khó khăn hơn nữa là sức mua của thị trường.
Cũng giảm theo từng ngày.
Tại điểm tập kết chuối lớn nhất tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, nhiều ngày nay giá chuối xuống thấp.
Gây nhiều khó khăn cho người nông dân.
Họ phải chờ đợi hàng giờ đồng hồ mới bán được chuối nhưng với mức giá rất thấp.
Từ sáng sớm, anh Hồ Văn Sâm ở thôn A Ho, xã Thanh, huyện Hướng Hóa đã chở chuối về bán.
Tuy nhiên, phải chờ đợi hơn 2 giờ đồng hồ nhưng anh vẫn chưa bán được chuối vì tiểu thương trả giá quá thấp.
Một cân là 1,5 ngàn thôi, em bán lỗ lắm.
Không được, không có giá.
Hiện thị trường bây giờ nó giảm đi một nửa rồi.
Trước là ví dụ 7 chỗ đi, bây giờ còn được 3 chỗ đi thôi.
Chứ hôm nay chỗ này đi thì hôm mai để chỗ khác mới đi chứ không đi một lần đồng loạt nữa.
Theo người dân và tiểu thương, chuối tốt nhất cũng chỉ đạt 2.000 đồng một kg, còn lại chỉ hơn 1.000 đồng.
Đây là mức giá thấp kỷ lục trong vòng 5 năm trở lại đây.
Nhiều người dân đã dừng việc chặt chuối vì thu không đủ chi.
Ngoài một số nguyên nhân khách quan, nguyên nhân chủ quan đáng chú ý làm giá chuối giảm mạnh.
Là dù chính quyền đã khuyến cáo.
Việc ổn định diện tích nhưng người dân vẫn ổ ạt mở rộng, chất lượng chuối chưa được chú trọng.
Khó khăn hơn nữa là thương lái Trung Quốc đã giảm mua, còn thị trường Thái Lan thì giảm giá mạnh. Tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân giữ nguyên cái diện tích mình sẵn có và tăng cường đầu tư chăm sóc để rồi có cái đảm bảo cái năng suất và chất lượng.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 2 hectare chuối.
Đây là một trong những loại cây trồng chủ lực.
với tổng thu đạt trên 100 tỷ đồng mỗi năm.
Tuy nhiên ở thời điểm hiện nay, giá xuống thấp khiến nhiều người trồng chuối rơi vào cảnh khó khăn.
Và rất cần những giải pháp để ổn định cho loại nông sản này.
Gần đây, người dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã tìm cho mình một loại cây trồng mới thay thế lúa và mía.
Đó là giống bắp biến đổi gen.
Giống cây trồng này đã mang lại hiệu quả cho người dân nơi đây.
Gia đình ông Điểu Hơn ở ấp 3.
Xã An Khương, huyện Hớn Quản có 1,3 hectare đất trồng lúa.
Mặc dù xã An Khương có hệ thống thủy lợi cung cấp đủ nguồn nước tưới tiêu.
Nhưng sản lượng lúa gia đình ông thu về không được nhiều.
Với hai vụ một năm, mỗi vụ gia đình ông chỉ thu về được từ 3 tấn lúa khô một hectare.
Được sự tư vấn của trạm bảo vệ thực vật huyện Hớn Quản.
Năm nay, ông đã mạnh dạn chuyển đổi từ lúa sang trồng bắp biến đổi gen CP 501S.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn CP Việt Nam cung cấp.
Sau 3 tháng trồng, kết quả cho thấy năng suất bắp rất tốt.
Ước năng suất đạt từ 10 tấn đến 12 tấn một ha.
sau ba tháng trồng kết quả cho thấy năng suất đạt từ mười tấn đến mười hai tấn một ha

Hiện tượng hạn hán kéo dài diễn ra phức tạp.
Nên việc trồng lúa sẽ không đem lại hiệu quả cho người dân.
Nhận thấy bắp biến đổi gen có nhiều tính chất phù hợp với đặc điểm.
Và điều kiện đất đai, khí hậu địa phương.
Nên trồng bắp biến đổi gen được xem là một giải pháp mới cho người dân. Những cái ruộng khô như thế này không cần có lượng nước nhiều để.
Chúng ta chuyển qua nếu trồng bắp biến đổi gen hoặc bắp ngô lai thì cái hiệu quả nó sẽ cao gấp đôi hơn so với trồng lúa. Thì hiện tại một cái thửa bắp đây, 1 hecta bắp đây thì nó tương đương với nếu mà quy ra khô bình.

Cao hơn. Cái giống bắp biến đổi gen này thì sâu bệnh, sâu thì không phải xịt, còn bệnh thì rất ít, cũng không phải xịt luôn với cái lượng rất ít.
Và có một cái lợi thế nữa đó là nó kháng với cái gốc thuốc trừ cỏ glyphosate.
Thì cho nên là mình trồng thì khi mà được khoảng 25 đến 30 ngày mình tiến hành mình xịt thuốc cỏ một lần thì mình cũng không phải là cuốc cỏ hay gì đó, nó lợi thế về công.
Thì tính ra là cái bắp này nó rất lợi so với cái lúa.
Với năng suất đạt khoảng 12 tấn một hectare và mỗi kg có giá 5.000 đồng, thì hiện người dân vẫn có lời từ 25 đến 30 triệu đồng một hectare.
Như vậy, việc trồng bắp biến đổi gen hiện đang là hướng đi mới trong việc chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng trong sản xuất nông nghiệp, mang lại hiệu quả cao cho người nông dân tỉnh Bình Phước.
Là giáo viên về hưu, lẽ ra nghỉ ngơi an hưởng tuổi già, nhưng bà Lâm Thị Năm, Chủ tịch Hội Người cao tuổi xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang chưa hề giảm bớt mong muốn đóng góp công sức cho cộng đồng.
Ngoài việc đưa hội người cao tuổi dẫn đầu các địa phương của huyện, bà Năm còn tổ chức dạy nhiều lớp học thêm miễn phí cho các cháu tiểu học trong xã một cách tận tụy, chất lượng.
Các ngày trong tuần, bà Lâm Thị Năm đều dạy môn toán và tiếng Việt cho khoảng 60 học sinh.
Phần lớn học sinh của bà là con em gia đình nghèo, cận nghèo, những em chậm tiến bộ.
Cũng có công việc nhỏ thôi, mình đem cái công sức của mình ra để mà mình giúp cho các em học sinh nó có cái kiến thức sau này.
Để không thôi sau này là mấy cái tháng hè này nó không có nơi nó đi chơi đó, thành ra vui chơi, thành ra nó đi nó chơi những cái trò chơi là không lành mạnh.
Bà Năm đã 64 tuổi. Trước đây, bà là hiệu trưởng trường tiểu học Kim Đồng.
Xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Sau khi về hưu, bà tham gia hội người cao tuổi xã và được bầu làm chủ tịch hội.
Nhờ sự tận tình dạy dỗ của bà Năm đã giúp nhiều học sinh yếu lấy lại kiến thức căn bản qua lớp học hè.
Năm lớp 2 con đọc không được, nhưng mà bài năm dạy hè con thì con đọc được. Con tiến bộ hơn lớp 2 nhiều.
Cô hỏi ở bên trường mỗi một lần giáo viên đi tập huấn về.
Cô qua bên trường cô mượn cái tài.
Liệu bên trường về là cô tham khảo thêm.
Cô về hưu cô đâu có được đi tập huấn.
Thì cô học bằng cách đó.
Cái thứ hai là cô mở mạng, cô xem những cái tiết dạy ở trên mạng.
Để mà cô dạy theo kịp với cái phương pháp mới bây giờ.
Tuy lương hưu và phụ cấp chức vụ chủ tịch hội người cao tuổi chỉ đủ trang trải cuộc sống.
Nhưng bà Năm đã tự bỏ tiền ra trang bị cho lớp học.
Tuy vậy, học sinh đăng ký học hè quá đông.
Trong khi phòng học rất hạn chế.
Không thể đáp ứng hết nhu cầu học của nhiều học sinh.
Mong ước của bà Năm là có chỗ dạy học rộng rãi.
Đủ bàn ghế hơn để không phải từ chối bất cứ học sinh nào.
Trong phần tin thế giới.
Cần tăng cường các sáng kiến thiết thực tại diễn đàn khu vực ASEAN.
Mỹ hỗ trợ quân sự cho Philippines.

Trong bối cảnh khu vực đang phải đối mặt với nhiều thách thức an ninh đa chiều và phức tạp.
Trọng tâm của diễn đàn khu vực ASEAN lần thứ 24 năm nay là nỗ lực nâng cao tính hành động.
Đề ra các sáng kiến hợp tác thiết thực đáp ứng quan tâm chung của các nước.
Diễn đàn khu vực ASEAN lần thứ 24 là một sự kiện quan trọng.
Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 50 tại thủ đô Manila, Philippines.
Tại diễn đàn, các bộ trưởng khẳng định diễn đàn khu vực ASEAN ARF.
Cần phát huy mạnh mẽ vai trò là diễn đàn hàng đầu về đối thoại và hợp tác an ninh.
Xây dựng lòng tin và ngoại giao, góp phần đảm bảo hòa bình, an ninh, ổn định.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trên cơ sở đó, các bộ trưởng nhất trí tiếp tục triển khai hiệu quả kế hoạch hành động Hà Nội.
Thực hiện tuyên bố tầm nhìn ARF về hợp tác trong các lĩnh vực ưu tiên.
Như chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia, an ninh biển, cứu trợ thảm họa.
Chống phổ biến vũ khí và giải trừ quân bị, gìn giữ hòa bình.
Cũng tại diễn đàn, các nước đã thông qua danh mục các hoạt động cho năm giữa kỳ.
Trong đó Việt Nam sẽ chủ trì hai hội thảo về các chủ đề hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật trên biển.
Và xây dựng năng lực cho lực lượng gìn giữ hòa bình.
Hội nghị cũng đã thông qua hai tuyên bố Bộ trưởng Ngoại giao ARF.
Về đánh bắt cá trái phép và phòng chống ma túy.
Nhân chuyến công du tới Philippines để tham dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson cho biết Washington đang cung cấp cho Philippines các thiết bị giám sát.
Huấn luyện, thông tin và máy bay nhằm giúp quốc gia Đông Nam Á này chống nhóm phiến quân.
Ủng hộ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thành phố miền Nam Marawi.
Ngoại trưởng Tillerson cho biết các trang thiết bị được Mỹ hỗ trợ cho Philippines.
Trong đợt này, bao gồm một số máy bay Sienna và máy bay không người lái.
Nhằm giúp nước này chống lại lực lượng phiến quân Hồi giáo.
Trước đó, Mỹ cũng đã cử lực lượng đặc nhiệm yểm trợ cho quân đội Philippines trong chiến dịch này.
Nhưng chỉ hỗ trợ kỹ thuật chứ không trực tiếp tham gia chiến đấu.
Tại cuộc hội đàm song phương đầu tiên ở thủ đô Manila của Philippines.
Bên lề hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN, Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono.
Và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov đã nhất trí lập các dự án cụ thể.
Cho hoạt động khai thác kinh tế chung trên các đảo tranh chấp.
Tại cuộc hội đàm, Ngoại trưởng Kono và người đồng cấp Nga cũng xác nhận rằng.
Hai nước sẽ tổ chức một cuộc gặp thứ trưởng ngoại giao vào ngày 17 tháng 8 ở Moscow.
Để thảo luận về các hoạt động khai thác kinh tế chung trên các đảo tranh chấp hiện nay.
Do Nga kiểm soát và gọi là Nam Kurin, trong khi Nhật Bản cũng nhận chủ quyền.
Và gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Tokyo hy vọng rằng các hoạt động này sẽ mở đường cho việc.
Giải quyết tranh chấp lãnh thổ kéo dài hàng thập kỷ qua với Moscow.
Trong khi Nga tìm kiếm các khoản đầu tư từ Nhật Bản.
Tranh chấp chủ quyền đối với quần đảo này đã cản trở hai nước ký hiệp ước hòa bình.
Sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Bộ Quốc phòng Australia thông báo đã xác định được vị trí máy bay quân sự mất tích của Mỹ.
Bị rơi ở vùng biển Australia cuối tuần vừa qua.
Trong khi đó, quân đội Mỹ thông báo ngừng hoạt động tìm kiếm cứu hộ.
Ba lính thủy đánh bộ Mỹ mất tích trong vụ rơi máy bay này.
Tàu khảo sát Mevins của Hải quân Hoàng gia Australia đã tới vịnh Shoalwater.
Và tiến hành hoạt động thăm dò dưới nước trước khi cử thợ lặn trực tiếp xuống.
Ngày 5 tháng 8, chiếc máy bay vận tải MV-22 Osprey của lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ.
Đã bị rơi ngoài khơi vịnh Shoalwater ở vị trí gần thành phố Rockhampton.
Vùng Bắc Queensland của Australia.
Có 26 người trên máy bay này, trong đó 23 người đã được cứu sống.
Ba người còn lại mất tích.
Lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ nhận định đây là một tai nạn và cho biết vụ việc đang được điều tra.
Trước khi gặp nạn, chiếc máy bay nói trên đã tham gia cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Australia.
Mang tên Talisman Sabre vừa kết thúc cuối tháng 7 vừa qua.
Vụ tai nạn này cũng khiến Nhật Bản đề nghị Mỹ hạn chế các chuyến bay.
Của loại máy bay trực thăng vận tải Osprey tại nước này.
Trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn chiêm ngưỡng viên kim cương 51 carat.
Sẽ được bán đấu giá trực tuyến tại Nga.
Và triển lãm nghệ thuật bong bóng vô cùng độc đáo của nghệ sĩ Nhật Bản Shinji Omaki.
Công ty khai thác mỏ kim cương Orosa của Nga cho biết họ sẽ mở một cuộc đấu giá trực tuyến.
Và sản phẩm được chọn để đấu giá là viên kim cương nặng 51,38 carat.
Viên kim cương có dáng tròn, rộng với đường kính 2,5 cm, nằm trong bộ sưu tập có tên Dynasty.
Phải mất một năm rưỡi để các chuyên gia của Arosa chế tác ra viên kim cương này.
Từ viên kim cương thô nặng

Theo Arosa, đây có thể là viên kim cương đắt nhất được chế tác trong lịch sử đồ trang sức của Nga.
Bầu trời Hồng Kông được bao phủ bởi hàng triệu quả bong bóng.
Trong cuộc triển lãm nghệ thuật công cộng của nghệ sĩ người Nhật Shinji Omaki.
Những bong bóng này được thổi từ 50 chiếc máy đặt trên một kim tự tháp cao 6 mét.
Kim tự tháp này có thể sản xuất ra 10.000 bong bóng trong mỗi phút.
Mỗi màn trình diễn.
Thường kéo dài từ 15 đến 20 phút đã tạo nên một khung cảnh rất ấn tượng.
Tác phẩm nghệ thuật này có tên Memorial Rebus đã có mặt ở 20 thành phố lớn của châu Á trong vòng 9 năm qua.
Những thông tin quốc tế đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.